hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các đối tượng bị bắt là Nguyễn Văn Dương, chú tại xã Phiêng Khoài, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Và Lê Văn Cường, chú huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Vật chứng thu giữ gồm 4 túi ma túy đá có trọng lượng gần 4 kg, hơn 100 triệu đồng và một xe ô tô.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra mở rộng.
Tại tỉnh Quảng Ninh, Tòa án nhân dân thành phố Uông Bí vừa mở phiên tòa xét xử điểm.
Đối với bị cáo Lê Hoàng, chú phường Phương Đông, thành phố Uông Bí.
Bị truy tố về tội sản xuất buôn bán hàng cấm.
Theo cáo trạng, ngày 23 tháng 12 năm 2020, tại phường Phương Đông, thành phố Uông Bí.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế buôn lậu, Công an tỉnh Quảng Ninh.
Bắt quả tang Lê Hoàng đang có hành vi vận chuyển 27 kg pháo nổ do Hoàng tự sản xuất đi bán kiếm lời.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Lê Hoàng, lực lượng công an thu giữ được nhiều vật chứng.
Bao gồm các dụng cụ để sản xuất pháo như giấy, dây dẫn cháy và một số dụng cụ khác.
Sau khi đánh giá tính chất, mức độ hành vi phạm tội của bị cáo.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Lê Hoàng mức án 30 tháng tù giam.
Một vụ án mạng đã xảy ra tại xã Ngãi Tứ, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long đang thụ lý điều tra.
Vào tối ngày 16 tháng 1, Nguyễn Hải Âu và Võ Thị Ngọc Huyền cùng chú xã Ngãi Tứ, huyện Tam Bình.
Đến quán của anh Nguyễn Việt Nhân để chơi pizza.
Sau đó Âu và Huyền nhắn tin cho nhóm Phạm.
Quốc Tuấn và Châu Hoàng Tiên, Phạm Thị Huyền Anh và Phạm Văn Tỷ.
Chú cùng địa phương để cùng đến điểm hẹn.
Do có mâu thuẫn từ trước, giữa Huyền và Tiên đã xảy ra cãi vã dẫn đến ẩu đả.
Hậu quả Tỷ bị Âu đánh trọng thương và tử vong trên đường đến bệnh viện.
Riêng Âu bị thương nhẹ, được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện đa khoa tỉnh.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra.
Phát hiện nhóm quái xế nẹt bô inh ỏi trên đường Phạm Thế Hiển, quận 8, tp Hcm.
Trinh sát thuộc tổ tuần tra 363 công an quận 8 đã nổ súng chỉ thiên để trấn áp.
Theo thông tin ban đầu, gần 3 giờ sáng nay, hàng chục thanh niên đi trên hơn 30 xe máy.
Nẹp bô inh ỏi trên đường Phạm Thế Hiển, chạy từ hướng phường 6 sang phường 7 của quận 8.
Người dân đã điện thoại báo cơ quan công an.
Nhận được tin báo, tổ tuần tra 363 công an quận 8 đã nhanh chóng có mặt.
Nổ súng trị thiên truy đuổi các đối tượng.
Tổ tuần tra sau đó đã bắt giữ và đưa một nam thanh niên bàn giao cho công an phường 7 quận 8.
Để giải quyết theo quy định. Vụ việc đang được tiếp tục làm rõ.
Chuyên đi cưỡng đoạt tiền của các tiểu thương, một đối tượng đã bị Viện Kiểm sát Nhân dân.
Thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk truy tố.
Đó là Trần Thanh Tâm, chú tại phường Khánh Xuân.
Quá trình điều tra đã xác định Tâm thường xuyên đến khu vực chợ tạm thuộc tổ dân phố 7.
Phường Khánh Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột để đe dọa ép buộc những người buôn bán tại đây.
Phải đóng tiền phí sử dụng địa điểm để buôn bán.
Cụ thể là 150.000 đồng một người một tháng đối với người buôn bán thường xuyên.
Và 10.000 đồng một người một ngày đối với người buôn bán khác.
Nếu ai không chịu đóng tiền thì Tâm lớn tiếng đe dọa, phá hàng hóa.
Không cho kinh doanh buôn bán tại đây.
Qua tin báo của người dân và quá trình mật phục, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã phát hiện.
Bắt quả tang Tâm đang có hành vi đe dọa ép buộc hai phụ nữ đang bán rau đóng tiền phí. Thông tin.
Vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm.